Tại Thái Nguyên vào 20 giờ tối qua, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên cùng lực lượng địa phương đã tìm thấy xác anh Vũ Văn Tuấn, 34 tuổi, trú tại xã Phúc Xuân, thành phố Thái Nguyên, bị mất tích sau hơn 36 giờ tìm kiếm.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 9 tháng 11, anh Tuấn lấy dụng cụ đi đánh cá tại eo hồ núi Cốc thuộc khu vực xóm Dọc Lầy, xã Phúc Xuân.
Tới sáng ngày 9 tháng 11, người nhà không thấy anh Tuấn, liên lạc bất thành và phát hiện một số vật dụng trên thuyền mà anh Tuấn hay sử dụng nổi trên hồ nên nghi anh Tuấn bị đuối nước.
Sau đó lực lượng địa phương đã tổ chức tìm kiếm nhưng không thành và điện báo cho cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên triển khai lực lượng, phương tiện tới hỗ trợ.
Do khu vực tìm kiếm rộng, nước sâu, không xác định được vị trí nạn nhân mất tích ban đầu, điều kiện thời tiết không thuận lợi nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Tới 20 giờ tối qua, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh đã tìm thấy nạn nhân và bàn giao cho cơ quan chức năng thực hiện các thủ tục pháp lý theo quy định của pháp luật.